không cung cấp thì họ không bán vì yêu cầu phải có thông tin
Cũng như các vụ việc lừa đảo liên quan tới vấn đề này. Tuy nhiên, để giải quyết vấn đề một cách triệt để hiện đang là bài toán khó đặt ra với các cơ quan quản lý cũng như với chính các cá nhân tham gia môi trường mạng hiện nay. Cơ sở nào bảo vệ thông tin của cá nhân đây? Việc lộ lọt thông tin hay mua bán thông tin cá
từ đó tội phạm lợi dụng để thực hiện hành vi tội phạm
Hiện nay chủ yếu do bị lộ thông tin cá nhân, từ đó tội phạm lợi dụng để thực hiện hành vi tội phạm. Theo thông tin từ Bộ Công an, trong 2 năm, từ năm 2019 đến năm 2020.
Bộ Công an phát hiện hàng trăm cá nhân tổ chức.
Liên quan mua bán dữ liệu cá nhân.
Một số đường dây chiếm đoạt, mua bán dữ liệu quy mô lớn tại Việt Nam cũng bị phát hiện.
Số lượng dữ liệu cá nhân bị thu thập mua bán lên tới gần 1.300 GB.
Trong số đó có nhiều dữ liệu nội bộ nhạy cảm.
Cụ thể, thông tin phụ huynh, học sinh tại nhiều trường trên cả nước.
Thông tin khách hàng của các ngân hàng lớn.
Thông tin đăng ký kinh doanh, nhân sự cơ quan nhà nước, bảo hiểm, hộ khẩu.
Liên quan tới vấn đề bảo mật thông tin cá nhân, dữ liệu cá nhân.
của khoảng hơn 2 phần 3 dân số Việt Nam.
Tức là hơn 68 triệu người sử dụng Internet.
Đang được lưu trữ, đăng tải, chia sẻ và thu thập trên Internet.
Với nhiều hình thức và mức độ chi tiết khác nhau.
Đã đến lúc xây dựng hành lang pháp lý cho việc bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Không thể để tình trạng mua bán dữ liệu cá nhân như vậy.
Tôi ủng hộ việc Bộ Công an xây dựng nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Cần phải làm càng sớm càng tốt.
Thời đại 4.
Thì việc bảo vệ thông tin cũng quan trọng.
Như việc bảo vệ quyền lợi mỗi cá nhân vậy.
Trước yêu cầu thực tế đặt ra.
Bộ Công an đã tham mưu Chính phủ xin ý kiến Bộ Chính trị.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ trương ban hành nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Coi đây là giải pháp then chốt để phòng ngừa đấu tranh với thực trạng buôn bán.
Xử lý dữ liệu cá nhân tràn lan như hiện nay.
Bên cạnh đó, đông đảo cư dân mạng mong rằng.
Bản thân mỗi người cần nâng cao ý thức bảo vệ thông tin cá nhân.
Đặc biệt thông tin trên môi trường mạng.
Không chia sẻ mua bán, trao đổi thông tin của các cá nhân.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngan.